Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, hai công ty nằm cùng địa chỉ trên địa bàn xã Lê Minh Hưng, huyện Bình Chánh bốc cháy vào lúc rạng sáng ngày hôm nay.
Bốn người trong một gia đình bị mắc kẹt ở bên trong đã được cảnh sát và người dân giải cứu đưa ra ngoài an toàn.
Theo đó, vào khoảng 4 giờ 35 phút rạng sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiếp nhận tin báo vụ cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ cơ khí Trường Thịnh.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn gia công ép nhựa Hà Nội trên đường Mai Bá Hương.
Nhận được tin báo, 5 xe chữa cháy cùng 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Cảnh sát cùng với người dân đã nhanh chóng vào khu vực cháy giải cứu được 4 người, gồm 3 người lớn và một cháu bé sinh năm 2000.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, thế nhưng khiến khoảng 400 m hai của hai công ty bị lửa thiêu rụi.
Cảnh sát đã kịp thời ngăn chặn không để cháy lan sang các nhà dân xung quanh.
Huyện nguyên nhân cũng như thiệt hại trong vụ cháy đang được công an huyện Bình Chánh thống kê điều tra làm rõ.